Photocopy giấy tờ chứng minh thuộc các trường hợp trên. Trả lời câu hỏi về việc có nên hạn chế việc đi lại về quê để tránh lây lan dịch bệnh.
Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng việc đi lại thì không có vấn đề gì lớn.
Nhưng nếu trong quá trình cần thiết thì không nên di chuyển, đi lại khi dịch COVID-19 đang căng thẳng.
Quan trọng là việc tụ tập đông người, đi về di chuyển tới các nơi nguy hiểm hay không phụ thuộc vào hành vi của con người.
Ông ví dụ như bản thân tôi về quê mà giữ gìn, không tiếp xúc với ai thì cũng không có vấn đề gì.
Dịp cuối năm cũng có nhiều ngày lễ như Noel, Tết Dương lịch.
Nhiều người sẽ tụ họp vui chơi đến các điểm này điểm khác.
Gặp nhau tiệc tùng, tiếp xúc không đeo khẩu trang thì rất nguy hiểm.
Nhưng nếu chỉ đi đường, đeo khẩu trang, không nói chuyện, tiếp xúc với ai.
Thì nguy cơ không cao.
Tôi nghĩ rằng phải tăng cường tuyên truyền, truyền thông cảnh báo nguy cơ cho người dân.
Nhưng việc tuyên truyền này phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể.
Chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm COVID-19, có bằng chứng để thuyết phục người dân.
Ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm do không đeo khẩu trang.
Do ngập người từ vùng này vùng kia về.
Trao đổi về việc một số tỉnh yêu cầu cách ly người từ Hà Nội về.
Ông Nguyễn Huy Nga cho rằng việc ra yêu cầu cách ly người về từ Hà Nội là không có căn cứ.
Bởi có phải ai về từ Hà Nội cũng bị mắc covid mười chín đâu.
Phải suy nghĩ thích ứng với dịch.
Ông nhấn mạnh phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay.
Sau kỳ nghỉ lễ về thì tp hcm bùng phát dịch.
Dịch COVID-19 đã xuất hiện các biến thể mới lây lan nhanh.
Ý thức nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa, đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay, một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ.
Thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Địa phương phải nộp ngân sách lớn, họ rất lo.
Họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được, họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Bây giờ cũng không thể truy vết được hết các trường hợp F ở cộng đồng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng vào bệnh viện.
Khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Chúng ta cần tập trung điều trị cho những người bị nặng.
Trong khi đó, có thể tính tới việc mạnh dạn thử nghiệm một số loại thuốc thảo mộc đông y mà chúng ta sẵn có.
Bởi kinh nghiệm phòng chống bệnh của ta và thế giới cho thấy.
Có nhiều chất chiết xuất từ thuốc thảo mộc đông y có tác dụng diệt được virus.
Ông cũng cho rằng vừa phải tuyên truyền, vừa phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Còn cơ hội gặp được người thân gia đình là mừng rồi, nên bó hẹp trong gia đình đó thôi.
Đừng để sau một cái Tết lại chạy đôn chạy đáo vì dịch bệnh.
Đừng để vài ngày Tết ảnh hưởng đến cả vài tháng, vài năm sau.
Quý vị thân mến, ngày 4 tháng 1, hàng trăm ngàn học sinh các khối lớp 7.
Tại tp hcm sẽ quay lại học trực tiếp tại trường.
Ngay sau khi tp hcm có quyết định cho học sinh các khối lớp này học trực tiếp.
Nhiều học sinh đã bày tỏ phấn khởi lẫn nôn nao chờ ngày được tới lớp.
Các trường trung học cũng rốt ráo công tác chuẩn bị, sẵn sàng đón học sinh trở lại trường.
Để đón một số lượng lớn học sinh đến trường trong tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp.
Là áp lực không nhỏ đối với các trường trung học ở tp hcm.
Tuy nhiên, để đảm bảo phòng dịch tốt nhất, mỗi trường đều chủ động có những phương án.
Tổ chức dạy và học phù hợp với điều kiện của nhà trường.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, mỗi lớp chỉ 30 em nên không thực hiện việc chia lớp.
Trường tổ chức giảng dạy theo quy định cấp độ dịch của thành phố.
Tức các em sẽ đi học từ thứ hai đến thứ bảy, mỗi ngày 3 đến 4 tiết, tùy khối lớp.
Trong đó lớp 12 sẽ học 24 tiết trực tiếp một tuần, khối 10 và 11 là 18 tiết một tuần.
Số tiết còn lại sẽ học trực tuyến. Sau mỗi buổi học, trường sẽ tổng vệ sinh các phòng học.
Còn tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Chí Thanh, quận 5, do có đến gần 2.000 học sinh.
Nên công tác tổ chức dạy và học sẽ áp lực hơn.
Cụ thể, theo hiệu trưởng Hoàng Sơn Hải, trường bố trí 4 cổng ra vào trường để học sinh đảm bảo giãn cách.
Vì mỗi lớp đến 40 học sinh, các lớp sẽ kê bàn ghế sát ra cả hành lang.
Sao cho học sinh vẫn theo dõi tiết học tốt.
Trường sẽ bố trí mỗi khối học một buổi khác nhau với 24 tiết một tuần, 8 tiết còn lại học online.
Riêng với các trường ngoài công lập, công tác chuẩn bị và tổ chức dạy học cho học sinh nội trú.
Lẫn ngoại trú cũng được các trường chuẩn bị kỹ lưỡng.
Như với hệ thống trường trung học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Ngô Thời Nhiệm.
Bà Phạm Thị Thúy Vĩnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị cho hay.
Hệ thống trường có hơn 2.000 học sinh sẽ đi học trở lại, trong đó có 700 đến 800 em ở nội trú.